Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Trường Cao đẳng nghề Bách khoa Hà Nội.
Phối hợp với công ty cổ phần B Group đã tổ chức buổi lễ bế giảng khóa huấn luyện.
Tài xế công nghệ chuyên nghiệp đầu tiên tại Việt Nam, đánh dấu một cột mốc đáng chú ý trong ngành gọi xe công nghệ.
Sau gần 2 tháng diễn ra, 126 tài xế xuất sắc nhất đã trở thành những người đầu tiên tại Việt Nam.
Vinh dự được trao tặng giấy chứng nhận hoàn thành khóa huấn luyện tài xế công nghệ chuyên nghiệp.
Cuộc thi này không chỉ giúp các tài xế công nghệ có cơ hội giao lưu học hỏi lẫn nhau.
Và nhận về những phần thưởng có giá trị mà còn tạo được sự chú ý và công nhận từ cộng đồng.
Vượt qua 4 vòng thi, 10 tài xế xuất sắc nhất đã lộ diện và nhận về tổng giải thưởng lên đến 100 triệu đồng.
Đây là một cuộc thi cần thiết bởi bối cảnh hiện nay tại Việt Nam, huấn luyện đào tạo bài bản.
Cũng như khung pháp lý vẫn chưa được chú trọng cho nghề lái xe.
Chính vì thế, cuộc thi này đã góp phần xây dựng quy trình chuyên nghiệp hóa.
Nghề tài xế công nghệ, đồng thời gây được tiếng vang tích cực trong xã hội.
Giúp cho cộng đồng nhìn nhận đúng đắn và tôn trọng hơn về nghề tài xế công nghệ.